Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã có buổi họp báo thông tin về việc giải quyết, xử lý xe ba bánh tự chế, xe thương binh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải cho biết Hà Nội chưa thu hồi xe ba bánh tự chế.
Thành phố Hà Nội hiện có khoảng hơn 4.000 xe ba bánh và bốn bánh tự chế đang hoạt động.
Tuy nhiên chỉ có khoảng hơn 30 xe đã đăng ký, được phép lưu hành để phục vụ nhu cầu đi lại của thương binh.
Theo ông Vũ Hà, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, thành phố Hà Nội đã có chủ trương hạn chế xe ba bánh, xe tự chế.
Tuy nhiên, hiện nay các lực lượng liên ngành vẫn đang nghiên cứu, đề xuất phương án liên quan đến vấn đề này.
Hiện lực lượng công an thành phố và các ngành chức năng đang triển khai việc xử lý xe ba bánh chở hàng sai quy định, xe ba bánh cũ nát gây nguy hiểm, xử lý đối với các phương tiện vi phạm luật giao thông đường bộ.